Ngày 4 tháng 9, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định đã tổ chức lễ công bố điều chỉnh tổng thể quy hoạch chung xây dựng khu kinh tế Nhơn Hội đến năm 2030.
Theo quyết định số 541 của Thủ tướng Chính phủ, sau khi điều chỉnh quy hoạch, khu kinh tế Nhơn Hội rộng khoảng 14.308 ha.
Bao gồm phần hiện hữu và phần mở rộng tại xã Canh Vinh, huyện Vân Canh.
Đến năm 2040, số dân toàn khu kinh tế là 200.000 đến 250.000 người, nhu cầu sử dụng quỹ đất xây dựng khoảng 10.746 hectare.
Khu kinh tế được chia thành 8 phân khu chức năng.
Mục đích điều chỉnh quy hoạch nhằm xây dựng khu kinh tế Nhơn Hội thành khu kinh tế đa ngành, đa lĩnh vực, là trung tâm phát triển chính của vùng kinh tế trọng điểm miền Trung.
Đầu mối thông thương, giao lưu quốc tế quan trọng của miền Trung và Tây Nguyên, bảo đảm an ninh quốc phòng.